Người dân và doanh nghiệp liên quan tới vị trí và mức thu phí của trạm thu phí tuyến tránh thị xã Cai Lậy theo hình thức BOT, Bộ Giao thông Vận tải vừa họp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Tiền Giang cùng các đơn vị liên quan và thống nhất giảm giá dịch vụ cho các phương tiện qua trạm thu phí này kể từ ngày 21 tháng 8 năm 2017. Theo đó, giá dịch vụ sử dụng đường bộ tại trạm Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang sẽ được giảm theo mức như sau.
Giảm giá dịch vụ cho tất cả các phương tiện qua trạm, mức giá dịch vụ sau khi giảm.
Loại 1 là 25.000 đồng.
Là 35 đồng.
Loại 3 là 40.000 đồng.
Loại 4 là 70.000 đồng.
Loại 5 là 140 đồng.
Vé tháng và vé quý thực hiện theo quy định trên cơ sở vé lượt này.
Thời gian áp dụng từ ngày 21 tháng 8 năm 2015.
Giảm tối đa 100% giá dịch vụ cho các phương tiện loại 1 và loại 2 của chủ sở hữu có hộ khẩu thường trú tại các xã Phú Nhuận, Mỹ Thành Nam, Bình Phú và Phú An thuộc huyện Cai Lậy, không kinh doanh vận tải.
Thời gian áp dụng trước ngày 10 tháng 9 năm 2017.
Kiểm tra việc thực hiện nhiệm vụ kết luận chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng giao cho Tổng công ty Quản lý bay Việt Nam, Tổng công ty Hàng không Việt Nam và Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam sáng 16 tháng 8.
Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng, Tổ trưởng Tổ công tác của Thủ tướng Chính phủ nêu rõ.
Chất lượng điều hành bay, chất lượng an toàn bay và an toàn an ninh là vấn đề quan trọng trong bối cảnh hiện nay, tăng trưởng nhưng phải bảo đảm được an ninh an toàn bay.
Nhắc đến lỗi do chủ quan làm gián đoạn dịch vụ không lưu tại đài kiểm soát không lưu Cát Bi, thành phố Hải Phòng, Bộ trưởng Mai Tiến Dũng cho biết cả ba tổng công ty đều phải có trách nhiệm trong vấn đề này.
Đây là điều kiện tiên quyết số 1. Ngành phải có giải pháp nâng cao số lượng, chất lượng kiểm soát không lưu.
Về việc nâng tần suất cất hạ cánh theo Bộ trưởng.
Nhiều sân bay quốc tế có tần suất cất hạ cánh khoảng 2 phút trên một chuyến, thậm chí 1 phút một chuyến, trong khi tại các sân bay Việt Nam khoảng từ 5 tới 7 phút một chuyến.
Chúng ta vẫn thường nói là đổ hết hạ tầng, chúng ta không nói gì vấn đề con người của chúng ta. Hôm nay Thủ tướng cũng nói lại ấy, là cái này thì hỏi lại các anh xem là do hạ tầng hay do con người, đúng không ạ? Đúng không? Chắc chắn cái này là vấn đề yếu tố chủ quan. Nếu khách quan thì hạ tầng cũng chỉ là một yếu tố rất nhỏ, nhưng mà tin chắc rằng nếu yếu tố này là chủ quan là chính thì vấn đề nâng cái tần suất như thế nào để hiệu quả cao hơn, tốt hơn rất nhiều.
Và phối hợp của ba tổng công ty để điều hành một cái việc mà nâng hạ cất cánh cho nó tăng cái tần suất lên.
Theo lãnh đạo Tổng công ty Quản lý bay Việt Nam, từ năm 2014 đến nay, tổng công ty đã triển khai nhiều giải pháp để nâng cao năng lực quản lý điều hành bay.
Như đưa vào cặp đường bay song song trục Bắc Nam. Để.
Cơ bản ách tắc đường bay này, đồng thời với việc thay đổi các phương thức bay mới. Đối với ba cảng hàng không lớn thì chúng tôi đưa toàn bộ cái phương thức bay mới vào. Thì cái phương thức bay mới này cùng với hệ thống đường bay mới thì nó cũng sẽ tạo cái giảm tải cho kiểm soát viên không lưu và phi công. Và trên cơ sở đấy thì nó cũng tiết kiệm cái thời gian bay, giảm cái chi phí về.
Nhắc nhở ngành hàng không phải có chiến lược căn cơ, đầu tư đội tàu bay, nâng cao năng lực quản trị, khai thác tiết kiệm chi phí.
Nâng chất lượng phục vụ nhưng vẫn phải đảm bảo giá vé hợp lý.
Bộ trưởng Mai Tiến Dũng cũng cho biết, Thủ tướng đề nghị ngành hàng không cần tận dụng cơ hội để tiếp tục đà tăng trưởng từ 17 tới 20%.
Như trong thời gian vừa qua, đẩy mạnh công tác cổ phần hóa và thoái vốn.
Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Lê Đình Thọ vừa ký quyết định về ban hành mức giá, khung giá một số dịch vụ chuyên ngành hàng không.
Tại cảng hàng không sân bay Việt Nam áp dụng từ ngày 1 tháng 10.
Theo đó, giá cất hạ cánh các chuyến bay được điều chỉnh tăng 5%, sau đó từ ngày 1 tháng 7 năm 2018 sẽ tăng thêm 10%.
Đồng thời, mức giá trong khung giờ cao điểm, khung giờ có số tuyến bay thực tế từ 90% trở lên so với giới hạn khai thác của cảng.
Sẽ điều chỉnh tăng 115% so với giờ bình thường, còn tại khung giờ thấp điểm giảm còn 85.
Trong khung giờ bình thường, mức giá cất hạ cánh áp dụng với máy bay.
ATR 70 690.000 đồng mỗi lần, máy bay A320, A321 là hơn 1,5 triệu đồng.
Máy bay A350, B787, B777, A330 khoảng 5,8 triệu đồng.
Và từ ngày 1 tháng 7 năm 2018, giá cất hạ cánh đối với máy bay ATR 70 tăng 765.000 đồng.
Máy bay A350, B787, B777, A330 tăng gần 6,5 triệu đồng.
Bên cạnh đó, giá dịch vụ bảo đảm an ninh hàng không đối với hành khách quốc tế sẽ được áp dụng ở mức 2 đô la Mỹ.
Hiện là 1,5 đô la Mỹ. Đối với khách bay quốc nội, việc điều chỉnh tăng lên gần 12.000 đồng.
Hiện nay là 9.000 đồng và tính đến ngày 1 tháng 4 năm 2018 tăng lên 18.000 đồng.
Nhằm giảm thiểu tai nạn giao thông trên địa bàn, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hà Tĩnh vừa đưa hệ thống camera giám sát.
Xử lý phương tiện vi phạm giao thông vào hoạt động. Chỉ sau một thời gian ngắn triển khai, hàng trăm phương tiện vi phạm đã bị phát hiện xử lý.
Bước đầu, hệ thống này đã mang lại những hiệu quả rõ rệt, qua đó góp phần hạn chế các vụ tai nạn cũng như nâng cao ý thức của người dân khi tham gia giao thông.
Một buổi tuần tra kiểm soát của đội cảnh sát giao thông phía Nam công an tỉnh Hà Tĩnh trên địa bàn thị xã Kỳ Anh.
Với những hình ảnh được kết nối từ hệ thống camera giám sát, các chiến sĩ cảnh sát giao thông có thể dễ dàng phát hiện, xử lý các vi phạm một cách chính xác và khách quan hơn.
Qua cái hệ thống giám sát tự động thì sẽ truyền về cái đường truyền chung thì sẽ phạt nguội, mà phạt nguội thì rõ ràng là ý thức của tôi nói riêng và tất cả anh em nói chung là đều là phải rõ ràng là phải ý thức tuyệt đối.
Tuân thủ cái quy định luật lệ an toàn giao thông đi trên đường.
Ý thức của người tham gia đã được.
Được nâng cao, thể hiện qua số lượng vi phạm là giảm dần theo từng ngày. Điều này cũng đã thể hiện được cái tác dụng khi mà cái hệ thống giám sát tự động được đưa vào sử dụng.
Hiện trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua tỉnh Hà Tĩnh đã được lắp đặt 12 thiết bị camera để giám sát vi phạm, đo tốc độ, ghi nhận hình ảnh giao thông.
Sau một thời gian ngắn triển khai, đã có trên 200 trường hợp vi phạm đã bị xử lý thông qua hệ thống camera.
Riêng những trường hợp không bị xử lý ở các trạm tuần tra kiểm soát thì phòng cảnh sát giao thông sẽ gửi thông báo xử lý nguội về tận nhà chủ phương tiện.
Những người mà vi phạm sau khi nhận được thông báo mà không đến chấp hành thì trước hết là chúng tôi sẽ sử dụng lực lượng đến nhà kiểm tra và xử lý.
Sau đó thì chúng tôi sẽ gửi thông báo cho cục đăng kiểm để người ta thống kê những xe vi phạm.
Và người ta không cho là kiểm định an toàn kỹ thuật đến cuối kỳ.
Đồng thời, chúng tôi làm việc với chính quyền địa phương và cơ quan để có những biện pháp xử lý đối với các người vi phạm.
Trong thời gian tới, Phòng Cảnh sát Giao thông tỉnh Hà Tĩnh sẽ tiếp tục lắp đặt các camera giám sát tại một số tuyến đường trọng điểm trên địa bàn.
Điều này góp phần tác động mạnh mẽ vào ý thức tự giác chấp hành pháp luật của người tham gia giao thông, nhất là đối với người điều khiển các phương tiện xe khách, xe tải.
Góp phần làm giảm thiểu tai nạn giao thông trên địa bàn Hà Tĩnh.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Hơn 150 hộ dân tại huyện Mường Khương bị cô lập do lũ.
Phong trào xây dựng xã không ma túy ở Nậm Nhùn.
Những ngày qua do mưa lớn xuất hiện trên diện rộng đã làm sạt lở một số tuyến đường và ngập lụt cục bộ tại nhiều địa phương của tỉnh Lào Cai.
Đặc biệt tại huyện Mường Khương, trong hai ngày 15 và 16 tháng 8, mưa lớn với lưu lượng lên tới 120,8 mm đã khiến 150 hộ dân tại xã Nấm Lư bị cô lập.
Theo Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Mường Khương, mưa lớn đã khiến cho 12 nhà dân bị ảnh hưởng, hơn 11 hecta lúa bị lũ cuốn trôi.
Ngập úng cục bộ gần 100 hectare lúa và các hoa màu khác.
Ngoài ra mưa lớn còn làm sạt lở đất đá khiến cho nhiều tuyến đường bị ách tắc, 100 mét mương bê tông bị hư hỏng và khiến cho 150 hộ dân tại ba thôn của xã Nấm Lư bị cô lập.
Năm thì nó không ngập thì mình để đấy, mà năm nay thấy mưa nhiều nó lại ngập, lên rất nhanh. Ruộng thì cũng có ngập một ít.
Trước thì trồng chiêm thì gặt về hết rồi. Nhưng mà còn cái vụ sau thì hỏng hết rồi.
Mới năm nay là bị to thế này thôi, chứ còn mới năm khác, năm trước thì cũng không ngập mấy.
Do vẫn còn mưa lớn nên lượng nước tại đây vẫn chưa có dấu hiệu rút, các phương tiện đều không thể di chuyển. Vì vậy người dân đã phải sử dụng những chiếc bè như thế này để vận chuyển các nhu yếu phẩm phục vụ cho sinh hoạt hàng ngày.
Trước mắt, các cấp chính quyền địa phương đã huy động bà con nhân dân giúp đỡ nhau vận chuyển tài sản và di chuyển những gia đình bị ngập lụt tới nơi an toàn.

Hiện Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Mường Khương đã phối hợp với Ủy ban nhân dân các xã, thị trấn và nhân dân thực hiện tốt phương châm 4 tại chỗ.
Di rời tài sản khỏi vùng ngập lụt, huy động các lực lượng tại chỗ giúp nhân dân khắc phục tạm thời để đảm bảo an toàn về người và tài sản.
Đối với diện tích hoa màu bị ngập, ngành nông nghiệp hướng dẫn người dân đợi nước rút để thau rửa đồng ruộng, nạo vét bùn đất, sau đó tìm các giống cây phù hợp để trồng thay thế.
Theo Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Tuyên Quang, từ đầu năm đến nay, tỉnh Tuyên Quang có 45 người mắc sốt xuất huyết.
Đa số bệnh nhân sốt xuất huyết là người Tuyên Quang đang làm việc học tập tại các tỉnh thành phố khác, sau khi mắc sốt xuất huyết được chuyển về tỉnh Tuyên Quang điều trị.
Khoa truyền nhiễm của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tuyên Quang thời gian gần đây thường xuyên phải tiếp nhận điều trị cho các bệnh nhân sốt xuất huyết.
Theo các bác sĩ ở đây thì dịch sốt xuất huyết năm nay đến sớm hơn so với mọi năm.
Đa phần các bệnh nhân điều trị tại bệnh viện đều là những người học tập, làm việc hoặc ở lại một vài ngày tại các vùng có dịch như Hà Nội, Thanh Hóa và nhập viện trong tình trạng sốt, đau mỏi người, đau đầu và đau nhức mắt.
Sau khi em đi từ Hà Nội về đây, được ở dưới đấy em cũng được khám ở đấy rồi. Bác sĩ đấy cũng chuẩn đoán nên là em xin về Tuyên Quang mình để chữa. Và bác sĩ ở đây cũng chuẩn đoán là em bị sốt xuất huyết.
Theo các bác sĩ tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tuyên Quang.
Theo quy luật, thường trong 2 ngày đầu tiên người bệnh sẽ sốt cao, đau đầu nhiều, sau đó bệnh nhân sẽ không còn sốt cao.
Nhiều người bệnh cho rằng bệnh đã bớt nguy hiểm và sắp khỏi, nhưng chính giai đoạn này có thể có những biến chứng nặng cần được theo dõi.
Nguy hiểm nhất là biến chứng sốc, xuất huyết não, xuất huyết nội tạng, có thể dẫn đến tử vong.
Đối với tất cả những trường hợp sốt xuất huyết, những trường hợp sốt nói chung, khi bệnh nhân có dấu hiệu sốt cao đột ngột trong những ngày đầu, ngày thứ hai, thứ ba.
Nếu có yếu tố dịch tễ, ví dụ như bệnh nhân học tập, làm việc hoặc là lao động ở những cái vùng dịch về mà có những triệu chứng như thế.
Thì khuyến cáo tốt nhất cho các bệnh nhân là nên đến các cơ sở y tế gần nhất để chúng ta được khám, loại trừ và chuẩn đoán sốt xuất huyết hay không.
Thứ nhất là chỉ đạo trung tâm y tế các huyện là cũng tổ chức tuyên truyền cho người dân biết cách phòng chống bệnh sốt xuất huyết.
Như là lật úp.
Cái dụng cụ mà để nước đọng hoặc là khơi thông cống rãnh để tránh trường hợp côn trùng phát triển.
Thứ hai là cũng tuyên truyền cho nhân dân là phải nằm màn để tránh cái muỗi đốt.
Thứ ba là cũng tổ chức, chỉ đạo tổ chức phun thuốc diệt côn trùng ở những nơi mà có bệnh nhân được chẩn đoán là nghi ngờ sốt xuất huyết.
Từ đầu năm đến nay, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tuyên Quang đã tiếp nhận điều trị cho 45 bệnh nhân bị sốt xuất huyết.
Trong đó tính riêng từ mùng 1 đến ngày 14 tháng 8 vừa qua, ghi nhận 21 trường hợp.
Trước tình hình trên, ngành y tế tỉnh Tuyên Quang chỉ đạo trung tâm y tế các huyện, thành phố tích cực triển khai các giải pháp phòng chống sốt xuất huyết.
Đồng thời khuyến cáo người dân cần đậy kín tất cả các dụng cụ chứa nước để muỗi không vào đẻ trứng.
Diệt long quăng bọ gậy, tích cực phối hợp với các cơ sở y tế trong các đợt phun hóa chất phòng chống dịch.
Khi bị sốt đến ngay cơ sở y tế để được khám và tư vấn điều trị, không tự ý điều trị tại nhà.
Lực lượng chức năng tỉnh Kiên Giang vừa bắt quả tang một quán nhậu, một cơ sở mua bán và 5 hộ gia đình tại huyện đảo Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Có hành vi mua bán, cất giữ, nuôi nhốt động vật rừng hoang dã trái phép.
Tang vật thu được gồm 80 cá thể kỳ đà vân.
7 cá thể rùa, 4 cá thể rắn hổ mang chúa, 4 cá thể cu li đã bị ngâm rượu và 25 cá thể động vật rừng thuộc nhóm động vật quý hiếm.
Được nhà nước quy định ưu tiên bảo vệ như khỉ đuôi dài, hồng hoàng, cầy hương và kỳ đà vân.
Các đối tượng bị kiểm tra đều không cung cấp được giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp của các loài động vật trên.
Cũng như không có giấy đăng ký trại gây nuôi sinh sản, sinh trưởng theo đúng quy định của pháp luật.
Lực lượng chức năng sau đó đã thả toàn bộ số động vật hoang dã trên về rừng.
Đồng thời xử phạt các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Trước việc giá tiêu năm nay sụt giảm mạnh so với cùng kỳ năm ngoái.
Hiện nay nhiều nông dân ở tỉnh Bình Phước vẫn giữ những bao tiêu trong kho nhà mình để chờ đến khi tiêu tăng giá.
Hiện nay giá tiêu đen tại tỉnh Bình Phước giao động từ 70 tới 85 ngàn đồng một kg, tùy vào chất lượng tiêu.
Với mức giá này, trừ những hộ gặp khó khăn về nguồn vốn, lãi suất ngân hàng phải bán tiêu sau thu hoạch.
Còn rất nhiều nông dân ở đây vẫn lựa chọn phương án cố giữ chờ giá tiêu khi mặt hàng này tăng giá trở lại.
Mặc dù hồ tiêu đang bị rớt xuống mức giá thấp nhất trong vòng 7 năm qua.
Tuy nhiên hiện nay nhiều nông dân ở địa phương này vẫn tiếp tục trồng mới, mở rộng diện tích loại cây này với nhiều lý do.
Chung là tiêu nó đang rớt giá nhưng mà đời sống của dân ở đây, đất này giờ đâu có trồng gì được đâu, giờ phá đều rồi, giờ trồng tiêu thôi.
Mà trồng tiêu rớt giá là giờ nông dân đang khó khăn, gặp nhiều khó khăn.
Vay mượn ngân hàng hết.
100 triệu, làm không đủ rồi vay thêm ngân hàng ở ngoài hết 40-50 triệu nữa.
Bởi vậy đời sống của dân nặng khó khăn.
Theo quy hoạch đến năm 2020, tỉnh Bình Phước ổn định diện tích khoảng 12.000 ha hồ tiêu.
Thế nhưng hiện nay diện tích hồ tiêu của tỉnh đã lên tới gần 14.500 hectare.
Theo khuyến cáo của các nhà khoa học, việc mở rộng diện tích trồng tiêu thiếu định hướng.
Sẽ phá vỡ cơ cấu cây trồng trong vùng.
Ảnh hưởng tới tư duy sản xuất hàng hóa lẫn hiệu quả kinh tế của người dân trên địa bàn tỉnh.
Đồng thời cũng khuyến nghị các cơ quan chức năng của tỉnh Bình Phước.
Cần sớm có biện pháp trong việc kiểm soát diện tích cây giống và khu vực trồng cây hồ tiêu hợp lý.
Được chia tách từ hai huyện Sìn Hồ và Mường Tè.
Nậm Nhùn là một trong những huyện khó khăn nhất của tỉnh Lai Châu.
Với nhiều thành phần dân tộc, tỷ lệ hộ nghèo cao, tình hình an ninh trật tự.
Đặc biệt là tệ nạn ma túy rất phức tạp.
Trước thực tế đó, huyện Nậm Nhùn đã phát động và xây dựng phong trào xã không ma túy.
Đến nay, tệ nạn ma túy cơ bản đã được kiểm soát.
Nậm Manh là xã giáp danh với các xã thị trấn có số người nghiện ma túy cao.
Như thị trấn Nậm Nhùn, xã Nậm Hàng và Mường Mô.
Nhờ làm tốt công tác tuyên truyền vận động và quản lý.
Nên vài năm trở lại đây, xã Nậm Manh đã không còn tệ nạn ma túy.
Cấp ủy chính quyền địa phương đã thực hiện hiệu quả.
Công tác dân vận, phối hợp với công an chính quy cắm địa bàn.
Thường xuyên sàng lọc các đối tượng ra vào địa bàn, kiểm soát và kêu gọi nhân dân.
Tố giác tội phạm ma túy, tham mưu xử lý triệt đề.
Và nghiêm minh các trường hợp vi phạm về buôn bán, vận chuyển và tàng trữ chất ma túy.
Kiên nhẫn và cử cán bộ bám sát địa bàn xuống từng hộ dân nắm bắt tâm tư nguyện vọng.
Lắng nghe những kiến nghị của người dân để tham mưu hiệu quả công tác phòng chống ma túy. Đảng ủy xã đã tập trung chỉ đạo Mặt trận Tổ quốc, các đoàn thể phối hợp với bí thư chi bộ, trưởng bản tuyên truyền đến cộng đồng nhân dân các bản trong xã về tác hại của ma túy.
Tiếp thu và thực hiện tốt, không mua bán, sử dụng, tàng trữ ma túy. Thời điểm tái định cư thủy điện Lai Châu, một số xã lân cận có thanh niên dính vào cái chết trắng.
Nhưng những thanh niên xã Nậm Manh vẫn chí.
Thú làm ăn, không bị lung lay bởi ma lực kỳ ảo của nàng tiên nâu.
Nhiều thanh niên đã nhìn được quá trình xây dựng thủy điện Lai Châu có rất nhiều công nhân đến làm việc.
Vì vậy cần nhiều thực phẩm tại chỗ nên đã gia tăng phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo, làm giàu chính đáng.
Thậm chí có nhiều thanh niên tích cực học tập, lao động trở thành những người được dân bản tin yêu.
Giao trọng trách bí thư, trưởng bản và cán bộ xã.
Chúng tôi luôn tuyên truyền cho thanh niên bản, bản trung tâm đi ra ngoài.
Không nghiện ngập, luôn tuyên truyền cho thanh niên tập trung lao động sản xuất để phát triển kinh tế xã hội.
Xóa đói giảm nghèo bền vững cho bản.
Sau hơn 3 năm thực hiện phong trào xây dựng xã không ma túy, với việc triển khai đồng bộ các biện pháp tuyên truyền.
Cử công an chính quy cắm các địa bàn trọng điểm về ma túy để tuyên truyền vận động người dân tố giác tội phạm.
Và đấu tranh hiệu quả các vụ án về ma túy.
Số người nghiện ở các xã được tuyên truyền.
Cho đi cai nghiện tập trung và dùng thuốc.
Nhờ vậy mà đến nay Nậm Nhùn đã có 5 xã không còn tệ nạn ma túy.
Về phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc đã được nhân rộng một cách mạnh mẽ.
Từ trước khi nghị quyết ban hành chỉ có một xã không có ma túy thì đến nay huyện đã có 5 xã không có tội phạm ma túy ở trên địa bàn.
Và trong thời gian tới thì sẽ có tới thêm 2 xã nữa sẽ được xây dựng là xã không có ma túy.
Việc thực hiện xây dựng và nhân rộng xã không có ma túy ở huyện Nậm Nhùn thực sự góp phần ổn định tình hình an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội, củng cố niềm tin trong quần chúng nhân dân, từng bước kiềm chế và đẩy lùi tệ nạn xã hội, đem lại cuộc sống bình an cho người dân.
Với việc tiếp tục nhân rộng và phát triển mô hình xã không ma túy hiệu quả ở huyện Nậm Nhùn.
Hy vọng sẽ được nhìn thấy một huyện vùng biên khởi sắc, góp phần xây dựng xã hội không ma túy.
Trong phần tin quốc tế, Tổng thống Mỹ hoan nghênh quyết định hoãn bắn tên lửa của Triều Tiên.
Trung Quốc mạnh tay trấn áp hoạt động bán hàng đa cấp.
Trước việc nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un hoãn kế hoạch bắn tên lửa đến đảo Guam, vùng lãnh thổ của Mỹ ở Thái Bình Dương.
Căng thẳng đã gia tăng sau khi Triều Tiên đe dọa bắn đồng thời bốn quả tên lửa đạn đạo tới gần vùng lãnh thổ Guam.
Sau khi Tổng thống Mỹ cảnh báo rằng Triều Tiên sẽ phải đối mặt với hỏa lực liên quan đến chương trình tên lửa của Bình Nhưỡng.
Tuy nhiên, cuộc khẩu chiến giữa Mỹ và Triều Tiên đã bắt đầu hạ nhiệt khi nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un tuyên bố.
Sẽ hoãn kế hoạch bắn tên lửa tới gần đảo Guam.
Song cảnh báo Bình Nhưỡng sẽ có động thái nếu Washington tiếp tục có những hành động liều lĩnh.
Phản ứng trước động thái này, Ngoại trưởng Mỹ Rex Tillerson tuyên bố Washington sẵn sàng đàm phán với Bình Nhưỡng.
Đồng thời nhấn mạnh thời điểm bắt đầu đàm phán sẽ phụ thuộc vào nhà lãnh đạo Triều Tiên.
Sau vụ việc một sinh viên vừa tốt nghiệp đại học tự tử do liên quan đến bán hàng đa cấp khiến dư luận dậy sóng.
Các ngành chức năng tại Trung Quốc đã phối hợp triển khai chiến dịch kéo dài 3 tháng nhằm trấn áp hoạt động bán hàng kiểu này.
Chiến dịch được phát động sau khi cơ quan điều tra.
Luận Lý Văn Tinh, 23 tuổi, sinh viên vừa tốt nghiệp đại học đã tự tử tại thành phố Thiên Tân.
Vì tham gia vào một tổ chức bán hàng đa cấp thông qua một trang web tuyển dụng trực tuyến.
Dư luận Trung Quốc đã phản đối kịch liệt các hoạt động bán hàng đa cấp lừa gạt này.
Những tổ chức bán hàng đa cấp giả danh các trung tâm tuyển dụng và giới thiệu việc làm sẽ là đối tượng chính của chiến dịch.
Chưa bao giờ các hình thức bán hàng đa cấp trên mạng lại nở rộ như hiện nay tại Trung Quốc.
Khiến rất nhiều gia đình lao đao, tán gia bại sản.
Năm 2016, các cơ quan cảnh sát nước này đã điều tra 2.826 vụ phạm pháp liên quan đến hoạt động bán hàng đa cấp.
Tăng 19,1% so với năm 2015.
Từ năm 2005 đến năm 2015, có 21.904 tổ chức bán hàng đa cấp đã bị điều tra.
Cơ quan chức năng cũng đã thu hồi 148 triệu đô la Mỹ.
Tuy nhiên trên thực tế, con số lừa gạt cao gấp nhiều lần.
Các đám cháy tại vùng Viễn Đông của Nga đang lan rộng với diện tích tăng thêm 25.000 hecta mỗi ngày.
Trong khi đó, chính phủ Hy Lạp vừa đề nghị các nước láng giềng châu Âu hỗ trợ đối phó với thảm họa cháy rừng.
Sau khi 146 vụ cháy bùng phát trên khắp đất nước này trong 3 ngày qua.
Trong 24 giờ qua có tới 100 đám cháy chủ yếu tại Yakutia, tỉnh Sakhalin và Khabarovsk thuộc vùng viễn đông của Nga.
Các đám cháy nghiêm trọng nhất xảy ra tại Yakutia với hơn 800.000 hectare đất rừng và đất bỏ hoang bị thiêu rụi.
Tại Yakutia, 590 người và 45 thiết bị máy móc đã được huy động dập lửa.
Trong khi đó, Hy Lạp đã yêu cầu kích hoạt cơ chế bảo vệ dân sự châu Âu về hỗ trợ trên không trước những hiểm họa do cháy rừng.
Theo đó, Hy Lạp đề nghị huy động 4 máy bay ném bom nước CL-415 được chế tạo để thực hiện nhiệm vụ dập tắt các đám cháy rừng quy mô lớn.
Với tốc độ bay khoảng 322 km một giờ.
Và có thể mang lượng nước lên đến 6.000 lít.
Hiện có tới 146 vụ cháy rừng bùng phát trên khắp cả đất nước Hy Lạp.
Một loạt đám cháy tại các khu vực bờ biển Athens vẫn chưa được kiểm soát.
Gần 300 lính cứu hỏa, 100 binh lính và 5 máy bay ném bom khí và hai trực thăng đã được huy động.
Nhằm đối phó với vụ cháy rừng tại khu vực Atiki, thủ đô Athens.
Thành phố Melbourne của Australia lần thứ bảy liên tiếp đứng đầu bảng xếp hạng thường niên.
Những thành phố đáng sống nhất thế giới do tổ chức Economist Intelligence Unit.
Đơn vị cung cấp các thông tin dự đoán và phân tích về các quốc gia trên thế giới vừa công bố.
Đáp ứng tiêu chí về môi trường sống nói chung, đặc biệt ghi điểm trong lĩnh vực chăm sóc y tế.
Giáo dục, sự ổn định môi trường và hệ thống cơ sở hạ tầng, thành phố cảng Melbourne xứng đáng.
Nhận được danh hiệu thành phố đáng sống nhất trong danh sách các thành phố đến từ 140 quốc gia trên thế giới.
Ngoài ra, tỷ lệ tội phạm thấp cũng góp phần củng cố ngôi vị đầu bảng của Melbourne.
Đứng thứ hai là thủ đô Viên của Áo.
Vị trí thứ ba và thứ tư thuộc về hai thành phố của Canada là Vancouver và Toronto.
Hai thành phố khác của Australia là Adelaide và Perth cũng góp mặt trong danh sách các thành phố đáng sống nhất thế giới.
Với vị trí thứ năm và thứ bảy.
Trong khi đó, thành phố Sydney, miền đông nam Australia rớt xuống vị trí thứ 11 do giá nhà cao cùng với nguy cơ khủng bố gia tăng.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự sáng của truyền hình nhân dân.
Chúc quý vị một ngày mới tốt lành. Xin kính chào và hẹn gặp lại.